Bởi vậy, việc làm giả quần áo bảo hộ y tế đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác phòng chống dịch, gia tăng nguy cơ lây nhiễm. Ồ, đủ chứ. Vâng.
Nhưng công tác phối hợp xử lý thế nào? Theo lời của ông Trần Hùng, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường.
Tại một buổi họp về công tác chống hàng giả mới là quan trọng. Hiệu quả nhất chống buôn lậu đấy là hải quan và biên phòng. Hàng hóa lọt vào trong.
Với chức năng kiểm tra kiểm soát hàng hóa lưu thông trên thị trường, có đánh vào đường dây ổ nhóm là bên công an.
Còn các lĩnh vực khác thì có thanh tra chuyên ngành của các sở ban ngành.
Thế thì vậy bây giờ tại sao tình trạng vẫn như hiện nay mà chúng ta họp nhiều nói nhiều vẫn bất cập?
Đấy là theo tôi một cái vấn đề rất quan trọng, đấy là thông tin.
Lý giải về tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng tràn lan, nhiều ý kiến cho rằng.
Nguyên nhân quan trọng nhất là do cơ.
Chế phối hợp và chế tài xử lý đối với hành vi vi phạm còn khá nhẹ.
Sự chồng chéo giữa 5 cơ quan hành chính có chức năng thẩm quyền xử lý vi phạm làm giảm sút tính hiệu quả.
Bởi vì lực lượng này tuy đông nhưng không thực sự mạnh.
Mặt khác, lợi dụng vào tâm lý hám rẻ của người tiêu dùng.
Đa số chỉ thấy lợi ích trước mắt, không thấy được lợi ích lâu dài vì cộng đồng.
Ngoài ra, các doanh nghiệp chưa thực sự chủ động và có các biện pháp hữu hiệu.
Trong việc bảo vệ thương hiệu trước sự chuyển biến mạnh mẽ về công nghệ.
Có lẽ việc sản xuất quá đơn giản đã khiến quần áo thời trang trở thành một trong những mặt hàng bị làm giả nhiều nhất.
Để minh chứng, chúng ta hãy cùng nghe sự thật từ những người chủ cơ sở có hơn 5.000 bộ quần áo giả nhãn mác.
Các thương hiệu nổi tiếng vừa bị công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường.
thành phố hà nội phối hợp với đội quản lý thị trường số hai mươi
Xuất may ở một địa điểm khác. Sau.

Các đối tượng có dấu hiệu của tội phạm sản xuất hàng giả theo điều 192 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Để đáp ứng nhu cầu người đặt hàng, chủ cơ sở này đã dùng thủ đoạn thu gom quần áo từ các nơi khác về.
Sau đó thuê công nhân in dập logo của các thương hiệu thời trang nổi tiếng như LV, Nike, Adidas.
Hầu hết các hãng có uy tín, có thương hiệu, được người tiêu dùng ưa chuộng đều có nguy cơ bị làm giả, làm nhái hàng hóa.
Xét về góc độ kinh tế.
Hàng giả, hàng nhái gây ảnh hưởng rất lớn đến lợi nhuận của nhiều doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh chân chính.
Tác động tiêu cực đầu tiên là hành vi nêu trên làm mất uy tín của những doanh nghiệp có sản phẩm bị làm giả.
Khiến người tiêu dùng hiểu lầm, dẫn đến việc quay lưng lại với sản phẩm.
Mặt khác, vì có lợi thế về giá cả so với hàng xịn mà hàng giả, hàng nhái.
Khiến những mặt hàng chính hãng có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng lâm vào tình trạng ế ẩm, suy giảm doanh thu. Dọc đường này này, em gom mỗi người một ít em mang về nhà em.
Thì là em hôm qua là có bạn ấy là đóng, bạn ấy đặt cho em 4.000 hàng, 3.000 xong rồi là thêm 1.000 nữa là 4.
Thế là em cũng đồng ý, thì em thì sản xuất những cái đầu này.
Thì em đi từ dọc từ trên dưới xuống đây, em gom mỗi người một ít, em về để ở nhà nhà em đóng.
Trong thời gian tới, chúng tôi tiếp tục công tác tuyên truyền và yêu cầu các hộ kinh doanh trên địa bàn cam kết.
Và tập trung vào công tác xử lý để người dân cũng như là.
Các hộ kinh doanh rồi các tổ chức về tính chất làng nghề thì chấp hành đúng quy định của pháp luật.
Cho đến thời điểm này thì cuộc chiến chống hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Giả nhãn mác đối với mặt hàng quần áo cũng như những mặt hàng tiêu dùng khác vẫn trong tình trạng đuổi bắt.
Vi phạm thì vô vàn, luôn đi trước, còn phát hiện để xử lý thì vút đuôi theo sau.
Để hạn chế tình trạng trên thì người tiêu dùng cũng cần phải có trách nhiệm bằng việc tiêu dùng thông minh.
Lựa chọn ủng hộ những thương hiệu nội địa có uy tín.
Các doanh nghiệp cũng cần chủ động hơn nữa trong cuộc chiến chống hàng giả.
không nên đổ hết trách nhiệm cho các cơ quan chức năng mà hoạt động vẫn đang có sự chống chéo về chức năng quyền hạn